Trước những ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây mưa lớn cục bộ nên có nguy cơ cao xảy ra sạt lở ngập lụt.
Các địa phương đã chủ động nhiều phương án ứng phó với tình hình thời tiết này.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 9, trên các sông từ Nghệ An đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện lũ.
Mực nước đỉnh lũ thượng lưu các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Có khả năng lên mức báo động 1 và trên báo động 1.
Các sông từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế có khả năng ở mức báo động 1, báo động 2.
Có nơi trên báo động 2, nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh miền núi. Các địa phương thì cũng đã triển khai tích cực các cái hoạt động chỉ đạo theo công điện của Chính phủ và cũng đã tổ chức di dời, đặc biệt là 4 tỉnh có trọng tâm thì đã di dời gần 12.000 hộ với trên 30.000 nhân khẩu, và sáng nay thì Thừa Thiên Huế cũng sẽ tiếp tục tổ chức di dời tiếp.
Dân những khu vực có nguy cơ cao. Dự báo mưa do bão số 5 ở các tỉnh Trung Bộ tập trung trong ngày hôm nay đến sáng ngày 19 sẽ giảm nhanh.
Tuy nhiên do tình hình mưa lớn dồn dập cục bộ nên có nguy cơ cao xảy ra sạt lở ngập lụt.
Các địa phương cần tiếp tục chủ động các phương án kiểm tra, rà soát, di rời dân.
Tại những nhà ở không bảo đảm an toàn, trên lồng bè, chòi canh, khu nuôi trồng thủy sản.
Và tại những khu vực thấp trũng ven sông, ven biển.